Rất cao trong việc ngăn ngừa các bệnh nặng cần nhập viện do COVID-19 gây ra. Không chỉ nói dối mà người ta còn dựng ra tin giả để làm rối loạn lòng dân, để khoét sâu mối quan hệ giữa Đảng và nhân dân, giữa chính phủ và đồng bào. Đó là âm mưu thường thấy. Cho nên cùng với dập dịch, chúng ta phải tự mình phòng ngừa. Kể từ khi có ca nhiễm đầu tiên vào đầu năm 2020 đến nay, Việt Nam đã trải qua nhiều thời khắc khác nhau trong cuộc chiến chống COVID-19. Ở đợt bùng phát lần này, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã hai lần kêu gọi đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước và đồng bào ta ở nước ngoài thống nhất ý chí và hành động để chiến thắng đại dịch.
Lời kêu gọi của Tổng Bí thư cũng là một cái tín hiệu để chúng ta thấy cái quyết tâm lớn của Đảng, Chính phủ, toàn bộ hệ thống chính trị, và bây giờ là cần cái sự chung sức của toàn dân thì cái sự nghiệp chống Covid này nhất định chúng ta sẽ toàn thắng.
Hàng trăm chuyến xe chở nhu yếu phẩm, thiết bị y tế vào vùng dịch.
Hàng chục nghìn tỷ đồng của nhà nước, của đồng bào cả nước, doanh nghiệp đã đến với người dân chịu ảnh hưởng do dịch bệnh và những nơi khó khăn nhất.
Đặc biệt là hàng vạn chiến sĩ, cán bộ, y bác sĩ, các nhóm tình nguyện viên xung phong đến những điểm nóng của dịch bệnh.
Tất cả vì sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Trong cuộc chiến với SARS-CoV-2, Việt Nam không phải là quốc gia giàu tiềm lực.
Cũng không phải là quốc gia có nhiều kinh nghiệm hay có chuyên môn cao nhất.
Nhưng chắc chắn niềm tin và sự đoàn kết của cả dân tộc là sức mạnh để đất nước Việt Nam đi đến thắng lợi.
Truyền thống vượt khó của người dân Việt Nam từ xưa đến nay vẫn vậy.
Trong khó khăn thì đùm bọc chia sẻ.
Khi có giặc thì mỗi người dân là một chiến.
Sĩ, mỗi gia đình là một lô cốt, mỗi xóm làng là một pháo đài chống dịch.
Sự đoàn kết đó của dân tộc như một chân lý, không gì có thể thay đổi.
Với những kẻ ảo tưởng đang từng ngày từng giờ múa may trên bàn phím.
Hòng phá vỡ khối đại đoàn kết toàn dân tộc đó thì quả thực thật vô ích và sai lầm.
Chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào giờ này tuần sau.